Kinh tế, thưa quý vị, thị trường ghi nhận một tuần biến động về giá và lãi suất.
Đáng chú ý, Bộ Kế hoạch và Đầu tư đang có lộ trình siết chặt quy định.
Đối với cá nhân mua nhà, đất ở nước ngoài để định cư.
Nhịp sống kinh tế sẽ mở đầu bằng các tin tức thị trường. Giá
Giá xăng E5 RON 92 trong nước giảm nhẹ, giá xăng RON 95 không thay đổi. Trên thị trường thế giới, giá dầu thô sàn NYMEX 40,20 đô la Mỹ một thùng, giảm 78 cent. Giá dầu Brent 41,88 đô la Mỹ một thùng, giảm 63 cent.
Tại thị trường trong nước, giá xăng E5 RON 92 được điều chỉnh giảm 51 đồng một lít, có giá 14.215 đồng một lít, trong khi giá xăng RON 95 được giữ nguyên ở mức 14.984 đồng một lít.
Sự bùng nổ của thương mại điện tử đã kéo theo nhiều rủi ro cho người tiêu dùng.
Nghị định 98 của chính phủ đã nâng mức xử phạt lên đáng kể với các hành vi gian lận.
Kinh doanh hàng giả, hàng cấm trên các website thương mại điện tử.
Nghị định này sẽ có hiệu lực từ ngày 15 tháng 10.
Theo Nghị định 98, các hành vi gian lận, kinh doanh hàng giả, hàng cấm.
Bị phạt cao nhất là 50 triệu đồng.
Nếu các gian hàng thương mại điện tử không hợp tác, không xử lý ngăn chặn.
Sẽ bị xử phạt tới 40 triệu đồng.
Các trường hợp tái phạm nhiều lần, không phối hợp với các cơ quan quản lý.
Sẽ bị thu hồi giấy phép, dừng tên miền, buộc phải nộp lại toàn bộ số tiền thu lợi bất chính.
HSBC Standard Chartered Việt Nam đang có lãi suất cho vay mua nhà khởi điểm thấp nhất ở 6,4.
Thời hạn cho vay tại các ngân hàng đa phần ở mức tối đa 20 đến 25 năm.
Với giá trị cho vay 70 đến 80% tài sản đảm bảo.
Sau các ngân hàng nước ngoài, VPBank là ngân hàng nội địa có lãi suất cho vay mua nhà khởi điểm thấp nhất.
từ 6,9 một năm.
Một số ngân hàng khác như OCB và MSB có lãi suất khởi điểm từ 6,99% một năm trong 6 tháng.
Trong nhóm lãi suất cao có Techcombank, Vietcombank, Vietinbank, Cbank.
Mức cố định ban đầu giao động từ 7,49 đến 7,7% một năm.
triển khai quyết định hai mươi hai của thủ tướng chính phủ
Ủy ban nhân dân tp Hà Nội yêu cầu khi thực hiện giảm tiền thuê đất của năm 2020.
Đối với các đối tượng bị ảnh hưởng bởi dịch covid mười chín.
Tuyệt đối không để phát sinh việc lợi dụng, trục lợi chính sách.
Các doanh nghiệp, tổ chức, hộ gia đình và cá nhân đang được nhà nước cho thuê đất.
Dưới hình thức trả tiền thuê đất hàng năm phải ngừng sản xuất kinh doanh từ 15 ngày trở lên.
Do ảnh hưởng của dịch covid mười chín, được giảm 15% tiền thuê đất phải nộp của năm 2020.
Để được áp dụng chính sách, người thuê đất phải nộp một bộ hồ sơ đề nghị giảm tiền thuê đất.
Đến cơ quan thuế kể từ ngày 10 tháng 8 năm 2020 đến hết ngày 31 tháng 12 năm 2020.
Bộ Công Thương mới ban hành văn bản hướng dẫn về điện mặt trời mái nhà.
Trong đó quy định cụ thể trường hợp được hưởng mức giá ưu đãi.
Tuy nhiên, điện mặt trời trang trại lại không được ưu đãi.
Trước các kiến nghị, Bộ Công Thương khẳng định sẽ xem xét cơ chế phù hợp.
Cho điện mặt trời trang trại sau năm hai nghìn hai mươi.
Giá mua điện mặt trời mái nhà là 8,38 usd một kwh, cao hơn hẳn so với điện mặt trời mặt đất.
Tương đương với 7,09 usd một kwh và điện mặt trời nổi tương đương với 7,69 usd một kwh.
Tuy vậy, việc phát triển điện mặt trời mái nhà vẫn còn nhiều vướng mắc.
Nhất là định nghĩa về công trình xây dựng và cơ sở để xác định loại hình điện mặt trời mái nhà.
Điện mặt trời trang trại không được áp dụng như giá bán điện mặt trời mái nhà.
nghị định bốn mươi một hai nghìn hai mươi ndcp
nghị định bốn mươi một hai nghìn hai mươi ndcp
Gia hạn thời hạn nộp thuế và tiền thuê đất, thời gian gia hạn thuế giá trị gia tăng là 5 tháng.
Nhiều doanh nghiệp bắt đầu lo nguồn tiền để đóng thuế bởi gói hỗ trợ thuế lần một sắp hết hạn.
Theo các doanh nghiệp, số tiền hỗ trợ giãn thuế chỉ mới có 1/3 so với tính toán ban đầu.
Để kích cầu nội địa, cần cắt giảm từ 30 đến 50% thuế thu nhập để người lao động tăng chi tiêu.
Ngoài ra, cần hỗ trợ ngay 5 triệu hộ kinh doanh thay vì đợi doanh thu giảm 50% mới được phép xin giảm thuế như quy định hiện hành. Vì vậy nên kéo dài chính sách hỗ trợ thuế đến hết năm hai nghìn.
Bộ Kế hoạch và Đầu tư đang lấy ý kiến góp ý về dự thảo nghị định của Chính phủ quy định về đầu tư ra nước ngoài.
Hướng dẫn luật đầu tư số 61 2020 QH14 nhằm hạn chế lách luật để đầu tư ra nước ngoài trong lĩnh vực kinh doanh bất động sản của cá nhân.
Việc quy định điều kiện nhà đầu tư phải là pháp nhân sẽ tránh tình trạng cá nhân đầu tư bất động sản để định cư ở nước ngoài mà không nhằm mục tiêu đầu tư kinh doanh.
Các trường hợp cá nhân không được mua bất động sản ở nước ngoài gồm cán bộ, công chức, viên chức, sĩ quan.
Quân nhân, cán bộ lãnh đạo nhà nước.
Quy định trên nhằm hạn chế các cá nhân đang có vấn đề ràng buộc trong nước có thể tẩu tán tài sản.
Bảo đảm cá nhân có đầy đủ tư cách pháp lý và chịu trách nhiệm trước pháp luật.
Thưa quý vị, Nhịp sống kinh tế phát sóng lúc 20 h 15 các ngày trong tuần từ thứ hai đến thứ sáu trên truyền hình Nhân dân.
sẽ đem đến những thông tin kinh tế thị trường mới nhất cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi và xin kính chào tạm biệt